Hiệp hội các nhà đầu tư công trình giao thông đường bộ vừa có kiến nghị gửi chính phủ và các bộ ngành.
Về đề xuất tăng phí sử dụng đường bộ BOT để bảo đảm phương án tài chính của nhiều dự án.
Bộ Giao thông Vận tải cũng đã hai lần kiến nghị chính phủ cho phép tăng phí để giảm khó khăn cho doanh nghiệp bot.
Do các dự án bị giảm thu từ năm 2019 và trong thời gian dịch COVID-19.
Bộ Giao thông Vận tải cho biết doanh thu các dự án BOT đang khá thấp.
Trong số 60 dự án có doanh thu thấp hơn dự báo, trong đó 17 dự án chưa đạt 50%.